Sáng 24 tháng 8, lễ công bố sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2020 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Tới dự buổi lễ có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các bộ ban ngành trung ương và các tác giả, nhóm tác giả của 82 công trình giải pháp khoa học và công nghệ.
Chúc mừng tác giả, nhóm tác giả của 75 công trình giải pháp khoa học và công nghệ.
Cùng 7 công trình tiêu biểu trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Được tuyển chọn và vinh danh trong Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2015.
Đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, 5 năm qua, Sách vàng sáng tạo Việt Nam đã tôn vinh.
Cổ vũ các tổ chức cá nhân có nhiều đóng góp thiết thực, hiệu quả trong hoạt động khoa học, công nghệ.
Qua đó phát huy năng lực sáng tạo của người Việt Nam.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thời gian tới, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cần tiếp tục phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Để tuyển chọn, trao thưởng sách vàng sáng tạo Việt Nam cho các công trình giải pháp khoa học công nghệ trên cơ sở.
Lấy hiệu quả ứng dụng trong thực tế làm tiêu chí, thước đo.
Để xem xét đánh giá tôn vinh các công trình, đề tài, giải pháp khoa học công nghệ.